Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đưa các bị cáo là thành viên của tổ chức khủng bố Việt Tân ra xét xử sơ thẩm.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Châu Văn Khảm sinh năm 1949, Việt kiều ở Australia, 12 năm tù.
Nguyễn Văn Viễn sinh năm 1971, quê ở Quảng Nam, trú tại quận 12, tp Hồ Chí Minh, 11 năm tù.
Và Trần Văn Quyền, sinh năm 1999, quê ở Hà Tĩnh, trú tại thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương, 10 năm tù.
Cùng với tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân theo Điều 113 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Tổ chức khủng bố Việt Tân là tổ chức phản động lưu vong người Việt, thành lập năm 1982 tại Thái Lan.
Hiện do Đỗ Hoàng Điểm, quốc tịch Mỹ là chủ tịch.
Mục tiêu hoạt động của tổ chức này là nhằm xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Lật đổ nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Từ năm 2016, Bộ Công an đã đưa tổ chức này vào danh sách các tổ chức khủng bố tại Việt Nam.
Theo cáo trạng, Châu Văn Khảm tham gia tổ chức khủng bố Việt Tân từ năm 2010, là một trong những đối tượng.
Hoạt động tích cực, làm đại diện cơ sở Đảng bộ Sydney, kiêm bí thư Đảng bộ Úc Châu, hoạt động với bí danh Hoàng Liêm.
Đầu năm 2019, theo chỉ đạo của đối tượng cầm đầu tổ chức khủng bố này là Đỗ Hoàng Điềm.
Châu Văn Khảm đã xâm nhập bất hợp pháp vào Việt Nam qua biên giới Campuchia.
Lôi kéo, kết nạp một số đối tượng trong nước vào tổ chức khủng bố Việt Tân để đào tạo, huấn luyện.
Cung cấp tài chính, kích động các hoạt động chống phá nhà nước Việt Nam.
Khi đang thực hiện hành vi này thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Hai mươi đối tượng trong hai băng nhóm liên quan đến vụ hỗn chiến cách đây ít ngày khiến 4 người bị thương.
Vừa bị công an quận 7, thành phố Hồ Chí Minh tạm giữ. Nguyên nhân vụ việc bắt nguồn từ mâu thuẫn tranh giành địa bàn làm ăn.
Trước đó, tối ngày 9 tháng 11.
Do mâu thuẫn trong quá trình tranh giành địa bàn làm ăn, Nguyễn Văn Tuấn tự út mót.
Cầm đầu nhóm đối tượng hẹn Cao Văn Danh, Võ Minh Nguyễn và Nguyễn Thanh Mai ra giải quyết.
Hai nhóm gọi đồng bọn mang theo mã tấu, bom xăng đến huyết chiến khiến bốn đối tượng bị thương.
Trong lúc này, một người phụ nữ đi đường nhìn thấy vụ việc đã quay xe bỏ chạy.
Nhóm của Danh sau đó đã lấy chiếc xe trên và một chiếc xe khác của nhóm rời đi.
Tuy nhiên, Tuấn đã ném bom xăng khiến cho một phương tiện bị cháy.
Vào cuộc điều tra, công an quận 7 đã lần lượt bắt giữ 20 đối tượng, thu giữ 20 cây mã tấu, kiếm nhật các loại.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 11 tháng 11, tại những trạm thu phí đã lắp đặt hệ thống thu phí tự động không dừng.
Những xe ô tô chưa dán thẻ thu phí tự động không dừng nhưng vẫn cố tình đi vào làn đường.
Đã được phân loại phương tiện cho thu phí tự động không dừng sẽ bị xử phạt theo luật.
Trạm thu phí Hà Nội Bắc Giang là một trong những trạm đầu tiên trên cả nước.
Triển khai hệ thống thu phí tự động không dừng.
Mặc dù lực lượng chức năng đã phân luồng hướng dẫn từ xa.
Nhưng vẫn có nhiều phương tiện chưa dán thẻ thu phí tự động, vẫn chưa đi đúng làn đường.
Để tăng cường hiệu quả, ngoài việc tuyên truyền nhắc nhở những lái xe vi phạm.
Lực lượng chức năng cũng đề nghị các chủ phương tiện phải ký cam kết không đi sai làn đường.
Dự kiến công tác tuyên truyền sẽ diễn ra trong vòng một tháng sau đó.
Lực lượng chức năng sẽ chính thức tiến tới xử phạt các phương tiện đi sai làn.
Theo quy định tại dự thảo sửa đổi nghị định thay thế Nghị định 46/2016.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Hành vi điều khiển xe chưa gắn thẻ đầu cuối đi vào làn đường dành riêng thu tiền dịch vụ sử dụng đường bộ.
Theo hình thức điện tử tự động không dừng tại các trạm thu phí sẽ bị phạt tiền từ 800.000 đồng đến 1,2 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng bằng lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Thưa quý vị, những ngày qua.
Người tiêu dùng hoang mang về nghi vấn việc hãng thời trang 7am nhập hàng Trung Quốc rồi cắt mác bán ra thị trường.
Trước sự việc này, ngày hôm nay Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã vào cuộc xác minh thông tin.
Ghi nhận của phóng viên ANTV.
Chiều ngày 11 tháng 11 tại cửa hàng 7am trên đường Trần Phú, Hà Đông, Hà Nội.
Lực lượng quản lý thị trường số 14 đang kiểm tra xác minh thông tin toàn bộ số quần áo, túi xách tại cửa hàng.
Qua kiểm tra.
Toàn bộ các sản phẩm được bày bán đều có tem của sản phẩm 7am có gắn dấu hợp quy.
Tuy nhiên trên sản phẩm không thể hiện rõ tên địa chỉ sản xuất.
Mà chỉ có địa chỉ nhà phân phối, đó là công ty cổ phần MHA Thời trang 7am.
Trước những thông tin mà chúng tôi biết được.
Là những người mà khách hàng và đặc biệt là thời trang.
Là những phụ nữ thì chúng tôi rất là muốn mua nhận được những sản phẩm thật với những số tiền bỏ ra là thật.
Thế nhưng mà khi biết được những thông tin thì quả thật là chúng tôi cảm thấy.
Vô cùng sốc và cũng mong rằng các cơ quan chức năng sẽ tìm hiểu.
Và sẽ để trả lại những cái công bằng cho những người khách hàng.
Để xác minh sự việc, trong chiều ngày hôm nay.
Tại bốn cửa hàng thời trang 7M khác trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng được Cục Quản lý thị trường đồng loạt gia quân tiến hành kiểm tra.
Theo đó, tất cả các cửa hàng đều phải tạm thời đóng cửa.
Niêm phong toàn bộ số sản phẩm trong cửa hàng để phục vụ công tác điều tra, xác minh vụ việc.
Thương hiệu thời trang 7am có lừa dối khách hàng hay không?
Vẫn là câu hỏi mà nhiều người quan tâm.
Và người dân vẫn đang chờ đợi câu trả lời của lực lượng chức năng.
Họ sử dụng thì không đạt được giống như kiểu cái niềm tin mà họ tin tưởng. Trước đây thì tôi cũng cảm thấy rất là tin tưởng, cho đến bây giờ thì tôi cũng cảm thấy rất là ngần ngại và cũng sẽ tìm những cái hãng thời trang mà có mang cái tính trung thực và khách quan.
Được biết, thương hiệu thời trang 7am ra mắt vào năm 2009.
Đến nay phát triển tới 24 cửa hàng tại 18 tỉnh thành phố lớn trên cả nước.
Thương hiệu này từng nhận được nhiều giải thưởng danh giá.
Tuy nhiên, trước những thông tin thời trang 7M gắn nhãn mác Trung Quốc lừa dối khách hàng.
Lực lượng chức năng cần nhanh chóng xác minh thông tin, điều tra xử lý.
Và truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị trong những bản tin tiếp theo.
tiếp tục thông tin
Tiếp tục thông tin về chuyến làm việc tại tỉnh Điện Biên.
Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Điện Biên đã tham dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Liên khu dân cư bản Mường Nhé mới và Mường Nhé 2.
Tại ngày hội, Đại tướng Tô Lâm biểu dương tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái của người dân.
Thuộc các cộng đồng dân tộc trên địa bàn đã nỗ lực vượt khó.
Chung sức đồng lòng với chính quyền địa phương, tích cực sản xuất, đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, đại đoàn kết ở khu dân cư không chỉ là nét đẹp.
Mà còn là vấn đề quan trọng trong việc xây dựng, củng cố, phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Hun đúc sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân, từ đó góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Nhiệm vụ chính trị, kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, Đại tướng Tô Lâm mong muốn lãnh đạo tỉnh Điện Biên, các tổ chức đoàn thể của huyện Mường Nhé.
Tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, làm tốt công tác vận động nhân dân, tăng cường sức mạnh đại đoàn kết dân tộc.
Tổ chức tốt các phong trào thi đua yêu nước, khích lệ điển hình tiên tiến, tập thể và các cá nhân tiêu biểu.
Bên cạnh đó, tiếp tục động viên nhân dân, đồng bào các dân tộc tích cực tham gia việc xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, xây dựng chính quyền, các tổ chức chính trị xã hội trong sạch vững mạnh. Nhân dịp này, tôi đề nghị Tỉnh ủy Điện Biên tiếp tục chỉ đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
Và các sở ban ngành đoàn thể đẩy mạnh việc đổi mới nội dung, hình thức các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước.
Nâng cao hiệu quả phong trào giúp nhau giảm nghèo bền vững, chung sức xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh đó, cần chú trọng xây dựng lực lượng bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Trọng tâm là xây dựng công an xã chính quy theo chủ trương đã được xác định tại nghị quyết 22 của Bộ Chính trị.
Chú trọng, quan tâm đến việc phát triển vai trò làm chủ nhân dân, huy động sức mạnh của nhân dân.
Xây dựng cộng đồng khu dân cư vững mạnh.
Dịp này, Quỹ vì người nghèo Trung ương, các ngân hàng đã trao tặng huyện Mường Nhé số tiền 29 tỷ đồng.
Để hỗ trợ xây dựng 600 căn nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo trên địa bàn.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác do Bộ trưởng Tô Lâm dẫn đầu đã đến thăm hỏi, trao quà.
Và động viên các chiến sĩ tại đồn biên phòng Nậm Kè, xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Với mong muốn hỗ trợ người dân ổn định chỗ ở, yên tâm sản xuất, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Cũng trong sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác.
Đã tổ chức trao nhà tình nghĩa cho một số hộ dân trên địa bàn bản Nậm Pô 4, xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé.
Trao nhà tình nghĩa cho một số hộ dân tại bản Nậm Pố 4, xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh việc trao nhà tình nghĩa với tinh thần.
Nhà nước hỗ trợ, nhân dân làm nhà là một chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Giao công an tỉnh Điện Biên phối hợp với các cấp chính quyền đang triển khai thí điểm tại 11 hộ gia đình.
Trên địa bàn ba xã của huyện Mường Nhé, từ đó chọn ra những mẫu nhà phù hợp với điều kiện thực tế.
Để triển khai hỗ trợ cho khoảng 1.200 hộ nghèo trên địa bàn huyện Mường Nhé.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm hy vọng với ngôi nhà mới.
Các hộ nghèo trên địa bàn được hỗ trợ làm nhà sẽ có chỗ ở ổn định, yên tâm sản xuất.
Tập trung phát triển kinh tế, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của gia đình.
Và đóng góp nhiều hơn cho việc phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với ngài Daniel Song, giám đốc điều hành Liên minh thực thi pháp luật Hoa Kỳ.
Và ngài Paul Marcel, Chủ tịch Hiệp hội Tư lệnh Cảnh sát Quốc tế cùng các thành viên của đoàn.
Đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định là đối tác toàn diện.
Đến nay, quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đã có những bước phát triển mới cả về chiều rộng và chiều sâu.
Ngày càng đi vào thực chất, trải rộng trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó, Bộ Công an Việt Nam và các đối tác Hoa Kỳ đã đạt được những kết quả hợp tác nổi bật.
Trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Việc phối hợp chặt chẽ giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng Hoa Kỳ.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho công tác điều tra, đấu tranh chuyên án, truy tố, xét xử các đối tượng.
Nhằm mục đích tăng cường hợp tác trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tại buổi làm việc, hai bên cũng đã nhất trí sẽ tăng cường hơn nữa việc trao đổi thông tin.
Kinh nghiệm công tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Giữa Liên minh thực thi pháp luật Hoa Kỳ và Hiệp hội Tư lệnh Cảnh sát quốc tế với Bộ Công an Việt Nam.
Đặc biệt là tội phạm khủng bố, tội phạm công nghệ cao, ma túy và mua bán người.
Tiếp tục trao đổi đoàn cấp cao, tăng cường hỗ trợ đào tạo, nâng cao năng lực cho lực lượng thực thi pháp luật. As you know, during my presidency,
Hỗ trợ chuyển giao công nghệ, thiết bị hiện đại phục vụ công tác điều tra, khám phá tội phạm.
Đồng thời thúc đẩy hợp tác phối hợp nghiệp vụ giữa lực lượng cảnh sát hai nước Việt Nam Hoa Kỳ.
Và các sáng kiến, dự án, chiến dịch hợp tác nghiệp vụ thực thi pháp luật với Hiệp hội Cảnh sát quốc tế.
Đảm bảo an ninh trật tự, góp phần vào ổn định và phát triển của Việt Nam và Hoa Kỳ.
Tại Quảng Nam, sáng nay Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về công tác cán bộ, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao quyết định của Bộ Công an.
Về việc nghỉ công tác chờ hưởng chế độ hưu trí đối với Đại tá Nguyễn Viết Lợi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam.
Quyết định bổ nhiệm chức danh Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam đối với đồng chí Đại tá Nguyễn Đức Dũng.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam.
Phát biểu tại buổi lễ công bố, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã chúc mừng Đại tá Nguyễn Viết Lợi.
Đã hoàn thành nhiệm vụ được giao trong thời gian qua, ghi nhận và đánh giá cao những cống hiến của đồng chí.
Đối với công tác của lực lượng công an Quảng Nam trong 5 năm đảm nhiệm chức vụ giám đốc công an tỉnh.
Chúc mừng Đại tá Nguyễn Đức Dũng được bổ nhiệm chức danh Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định đây là sự ghi nhận những nỗ lực đóng góp của đồng chí.
Trong công tác chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trên cương vị mới, đồng chí tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm, truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Công an Quảng Nam nói riêng, nhanh chóng tiếp cận công việc cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam.
Phát huy vai trò lãnh đạo, chỉ đạo trên các mặt công tác công an, góp phần đảm bảo ổn định an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương, xây dựng lực lượng công an ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Chiều nay tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Quốc hội thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Thảo luận tại hội trường, các đại biểu Quốc hội cơ bản tán thành với báo cáo giải trình.
Tiếp thu, chỉnh lý dự án luật lực lượng dự bị động viên, chỉnh lý tương đối toàn diện các vấn đề được đại biểu Quốc hội góp ý.
Thực tiễn hơn 20 năm qua thì xây dựng huy động lực lượng dự bị động viên được các cấp các ngành và nhân dân hiểu là lực lượng dự bị động viên.
Bao gồm quân nhân dự bị và phương tiện kỹ thuật đã xếp trong kế hoạch bổ sung cho lực lượng thường trực của quân đội, không có gì mà vướng mắc.
Do đó dự thảo quy định là luật lực lượng dự bị động viên là phù hợp.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều ý kiến cho rằng ban soạn thảo cần phải làm rõ một số nội dung liên quan.
Trong đó, nhiều đại biểu quan tâm và góp ý về quy định độ tuổi của lực lượng dự bị động viên.
Về điều 17, tuổi quân dự bị, tôi tiếp tục đề nghị tuổi của nam quân nhân chuyên nghiệp dự bị, hạ sĩ quan, binh sĩ dự bị không quá 40 và nữ không quá 35.
Được xếp vào đơn vị đảm bảo chiến đấu giống như đơn vị chiến đấu.
Bởi vì các đối tượng này nguồn còn rất nhiều, trẻ, khỏe. Trong thời bình, luật quy định 45 nam, nữ 40 là quá cao, sẽ ảnh hưởng đến việc huy động huấn luyện không đầy đủ. Thực tế.
bởi vì các đối tượng này nguồn còn rất nhiều trẻ khỏe trong thời bình lực quy định bốn mươi năm nam nữ bốn mươi là quá cao sẽ ảnh hưởng đến việc huy động huấn luyện không đầy đủ
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu cũng đóng góp ý kiến về quy định huy động, quản lý phương tiện, kỹ thuật dự bị còn có bất cập.
Đây là nội dung được nhiều đại biểu đã có ý kiến.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiếp thu và quy định thành một điều mới so với dự thảo trình tại kỳ họp thứ 7.
Các ý kiến đều tập trung vào nội dung việc đăng ký quản lý sắp xếp huy động phương tiện kỹ thuật dự bị.
Làm hạn chế quyền về tài sản của cá nhân, tổ chức đã được Hiến pháp năm 23 bảo hộ.
Đồng thời việc huy động phương tiện kỹ thuật dự bị.
Có liên quan tới các quy định của luật trưng mua, trưng dụng tài sản.
Thực chất việc huy động phương tiện kỹ thuật dự bị là trưng dụng tài sản.
Phát biểu kết thúc nội dung phiên họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ nêu rõ.
Các ý kiến các đại biểu Quốc hội đã được Ban thư ký ghi âm, ghi chép, tổng hợp đầy đủ.
Sau phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ chỉ đạo cơ quan soạn thảo.
Ủy ban thẩm tra phối hợp với các cơ quan hữu quan nghiên cứu, tiếp thu đầy đủ ý kiến góp ý của các đại biểu Quốc hội.
Để hoàn chỉnh dự thảo luật trình Quốc hội xem xét thông qua.